Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Phạm Minh Châu, sinh năm 1986, ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về hành vi chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm soát dịch.
trước đó vào khoảng mười bốn h ngày bốn mười châu điều kiển xe mô tô biển kiểm soát mười chín b một hai mươi hai nghìn hai trăm năm mươi hai
19 B 1 22252 chở Triệu Minh Hải sinh năm 1981 đi từ thành phố Việt Trì đến thành phố Vĩnh Yên.
Khi đến chốt kiểm soát đầu cầu Hạc Trì, xã Bồ Giao, huyện Vĩnh Tường, do không có giấy tờ.
Theo quy định nên hai đối tượng đã điều khiển xe đi vào đường ngược chiều, mục đích đi qua chốt.
Để trốn tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng. Khi phát hiện hành vi trên, tổ công tác tại chốt.
Đã ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra, nhưng Châu không chấp hành mà cố tình phóng qua chốt kiểm soát.
Và bỏ chạy theo quốc lộ 2A hướng về phía thành phố Vĩnh Yên. Quá trình bỏ chạy, hai đối tượng đã tách ra.
Làm hai hướng để lẩn trốn. Hải bỏ trốn về nhà thành phố Việt Trì, còn Châu phóng xe vào một nhà dân.
Để lẩn trốn. Ngay sau đó tổ công tác đã truy tìm được Châu, yêu cầu Châu quay về chốt phòng chống dịch.
Để làm việc. Tuy nhiên, Châu ngoan cố có hành vi giằng co, đồng thời dùng dao chém lực lượng làm nhiệm vụ.
Để tẩu thoát. Ngay sau đó, cả Châu và Hải đã bị bắt giữ.